Tỉnh Điện Biên đã tổ chức sự kiện trưng bày giới thiệu quảng bá sản phẩm ô cốp của tỉnh Điện Biên và 10 tỉnh miền núi phía Bắc gồm Sơn La, Hòa Bình, Yên Bái, Lào Cai, Lai Châu, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Phú Thọ và Lạng Sơn.
tỉnh điện biên đã tổ chức sự kiện trưng bày giới thiệu quảng bá sản phẩm ô cốt của tỉnh điện biên và mười tỉnh miền núi phía bắc gồm sơn la hòa bình yên bái lào cai lào cai lào cai tuyên quang cao bằng phú thọ và lạng sơn